Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tiến hành tiêu hủy hơn 1 tấn trái cây nhập lậu xuất xứ từ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào buổi sáng cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60C 19090 do tài xế Vũ Duy Hoàng, 34 tuổi, ngụ huyện Chơn Thành, Bình Phước, điều khiển lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi qua xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, Bình Phước. Trên xe chở nhiều hàng hóa có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra khám xét phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện trên thùng xe vận chuyển hàng hóa là trái cây có nguồn gốc nước ngoài với khối lượng hơn 1 tấn, bao gồm các loại đào, lê, táo, nho, cam.
Qua làm việc, tài xế Hoàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tiến hành tiêu.
Hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm nói trên theo đúng quy định.